Là đường dây mua bán chất cấm xuyên quốc gia quy mô lớn.
Vụ án tưởng như đi vào bế tắc.
Sau 4 tháng dòng, các điều tra viên đi rất nhiều nơi.
Từ các trại giam có phạm nhân và bị can liên quan.
Đến các địa bàn có mối quan hệ với Trinh để tìm manh mối.
Trinh sinh ra trong một gia đình có nhiều người liên quan đến ma túy.
Đời Trinh cũng rách nát chẳng kém gì căn nhà lụp sụp của mẹ hắn.
Một người đàn bà tội nghiệp.
Lương Văn Trinh có anh trai là Lương Thanh Bình.
Anh rể là Mai Thanh Ngân.
Đều là những người buôn bán ma túy bị công an Lạng Sơn bắt ngày 23 tháng 8 năm 1900.
Khi đang giao hai bánh heroin cho vợ chồng Nông Thị Hằng ở thị trấn Đồng Đăng, Lạng Sơn.
Tuy vậy, những kẻ phạm tội.
Có tổ chức này hầu như rất ngoan cố.
Tìm mọi thủ đoạn nhằm qua mặt cơ quan điều tra.
Chúng sẵn sàng chọn cách im lặng.
Nhận tội một mình để không ảnh hưởng đến cả tổ chức.
Việc khai thác Bình và Hằng thật sự là một bài toán cực kỳ hóc búa. Thế thì vụ án lúc bây giờ điều tra đến 2-3 tháng cũng hết sức là khó khăn. Bình thường thì chúng tôi nếu khó khăn quá mà không mở được nữa thì chúng tôi buộc lòng phải kết luận điều tra để xử lý Trinh vận chuyển.
Hai bánh heroin. Nhưng mà với một cái sự quyết tâm quyết liệt của anh em chúng tôi thì chúng tôi đấu tranh khai thác.
Chúng tôi áp dụng các biện pháp nghiệp vụ thì cuối cùng cũng phát hiện ra là Trinh đã nằm trong một cái đường dây mua bán ma túy.
Phải nói là rất lớn ở Xuân Tiến, Xuân Trường, Nam Định. Rất lớn luôn. Qua tài liệu nghiệp vụ.
Trên cơ sở đó Trinh chưa khai. Thế là chúng tôi với cùng một cái tổ điều tra với tức tốc lên Lạng Sơn.
Vì biết là trước đó một năm Lạng Sơn đã bắt được một cái vụ buôn bán ma túy mà liên quan trực tiếp là đến Lương Thanh Bình.
Anh ruột của Trinh. Để chúng tôi lên khai thác mà anh ruột của Trinh đã bị một cái án tử hình là Lương Thăng Bình.
Nhận định đây là một đường dây chất cấm khép kín, các đối tượng có sự liên quan mật thiết với nhau.
Đặc biệt là có mối quan hệ huyết thống, việc khai thác thông tin từ Lương Thanh Bình là điều cực kỳ khó khăn.
Tuy nhiên, Lương Thanh Bình chính là một mắt xích hết sức quan trọng giữa các đối tượng.
Cần phải có biện pháp đặc biệt mới có thể bẻ gãy được từng mắt xích trong đường dây vận chuyển xuyên quốc gia này.
Sau một thời gian nghiên cứu kỹ về đối tượng Lương Thanh Bình.
Các điều tra viên đã nắm bắt được đặc điểm tâm lý của đối tượng.
Cũng như phát hiện ra một điểm đột phá.
Nhằm bẻ gãy mắt xích này.
Với phương án kéo dài thời gian thi hành án sẽ là một giải pháp quan trọng.
Nó tác động mạnh đến Lương Thanh Bình.
Thì lên đấu tranh thì chúng tôi ba người lên.
Thì ở trên đến một tuần thì Bình nó cũng không khai.
Nó biết là khai ra là chết em nó rồi, chết tất cả họ hàng anh em là nó.
Cuối cùng thì tôi cùng với điều tra viên ngồi thuyết phục Bình.
Thì bằng cách là tôi nói Bình bây giờ nếu mà mày khai ra.
Tôi dùng từ rất là dân dã.
Lúc thì anh tôi, lúc thì mày tao, cho nó rất là thân thiện.
Bây giờ đằng nào mày cũng chết rồi.
Mày khai ra thì tao sẽ đề nghị hoãn án tử hình cho mày.
Thế sau đó thì Bình sẽ, bây giờ là Bình mới suy nghĩ.
Bình cũng rất là đặt là bảo thôi cho em nghỉ chiều này.
Sáng mai em có gì em sẽ khai với các anh.
Thế là chúng tôi mới cho Bình nghỉ chiều hôm đó.
Vì nó là phạm nhân rồi, án tử hình rồi.
Cho nên mình cũng không thể ép nó được như là bị can.
Mình chủ yếu là xin thông tin nó để mình mở rộng vụ án.
Thế sáng hôm sau thì đưa Bình ra.
Thì Bình bắt đầu là Bình bảo thôi thì em tin là anh.
Anh đã nói thế thì em sẽ khai cái đường dây mua bán ma túy.
Chính cái đường dây mua bán ma túy này là toàn liên quan đến người thân của chúng em hết.
Trinh là em em và bố mẹ vợ Trinh ấy.
Rồi thì anh chị em ruột của bố mẹ vợ Trinh đều đi theo qua đường dây này.
Thế Bình mới khai ra cái đường dây này.
Thì Bình cũng mặc cả tôi là bây giờ nếu.
Lúc gọi tôi bằng chú, lúc bằng anh.
Sau này nó học ở chú hết.
Mà nếu thế chú thế thì chú phải hứa với cháu.
Chú phải hoãn án tử hình cho cháu.
Mà cháu khai ra như thế thì nhà cháu hai anh em cháu không được bán hai anh em cháu.
Không được tử hình hai anh em cháu.
Tôi bảo cái đó tôi không hứa với anh được.
Riêng cái hoãn tử hình cho anh thì tôi cam đoan với anh là hoãn án tử hình.
Tuy nhiên bản chất của Bình là một đối tượng lọc lõi.
Dù có nhiều biến chuyển trong tâm lý.
Nhưng y vẫn luôn đề phòng trước điều tra viên.
Những thông tin khai thác từ y vẫn rất nhỏ giọt.
Chưa giúp ích được nhiều cho việc mở rộng chuyên án.
Dường như y cố tình đưa ra những thông tin như vậy.
Để câu nhử trinh sát điều tra viên lúc bấy giờ.
Cuộc đấu trí giữa một bên là điều tra viên Lương Thanh Bình.
Đã đưa ra yêu cầu cuối cùng của mình.
Nếu các điều tra viên cho y thấy được quyết định hoãn thi hành án tử hình.
Y hứa sẽ khai tất cả những gì y biết về đường dây vận chuyển chất cấm xuyên quốc gia.
Mà y cùng các đối tượng trong đường dây này.
Thế bắt đầu nó khai cho mình hé mở một tí.
Nó bảo thôi thì cháu khai với chú như thế đã.
Còn bây giờ chú về chú cứ có một cái văn bản gì.
Cháu tin được là hoãn án tử hình cháu, cháu sẽ khai hết.
Lúc bây giờ tôi về tôi báo cáo lại lãnh đạo tổng cục.
Lãnh đạo cục đã.
Sau đó báo cáo với lại chú Hùng là thủ trưởng cơ quan điều tra, là tổng cục phó.
Thế báo cáo với lại đồng chí Thiếu tướng Đỗ Hùng là ông đồng ý luôn.
Được rồi, cậu về cậu làm.
Khi tôi về tôi mới thảo công văn làm.
Bắt đầu mới trình chú Hùng ký để.
Chuyển sang tòa Viện Kiểm sát đề nghị hoãn án tử hình ông Bình.
Đúng một tuần sau tôi mang công văn nó lên đưa cho Bình luôn.
Cho mày một bản photo và tao cần bản chính.
Thế nên mình làm thì mình làm rất là nhiều bản.
Mình gửi đi tòa, đi viện tất cả các nơi thì.
Sau đó thì Bình bắt đầu khai.
Đây là cái quyết định của anh.
Cầm quyết định tạm hoãn án tử hình trong tay.
Lại được các điều tra viên kiên trì.
Cuối cùng Bình cũng đã khai nhận hai bánh chất cấm.
Bình vận chuyển lên Lạng Sơn.
Để bán cho Hằng.
Chính là mua của Nguyễn Văn Quyết.
Quê ở Hưng Hà, Thái Bình.
Cư trú tại Điện Biên, Lai Châu.
Sau đó thì nó khai toàn bộ cái đường dây liên quan thằng Trinh.
Tất cả người thân của bên ngoại.
Bên vợ thằng Trinh lên công an.
Khi đó tôi có toàn bộ tài liệu đã thông tin.
Mà nó nói cả về thằng Quyết.
Lúc giờ mình cũng chưa có cái tài liệu gì về bà Tổng Quyết.
Thì thằng Bình nó mới khai về thằng Quyết.
Nó cũng nói là Quyết là một cái thằng trốn truy nã ở Điện Biên.
Mà nó chuyên ẩn lấu ở Nam Định.
Nó mang ma túy từ Điện Biên, Thanh Hóa về.
Để nó bán cho bọn cháu.
Là bọn cháu lại mang đi các khác bán để ăn chênh lệch.
Trên cơ sở tài liệu của thằng Bình.
Chúng tôi hỏi tiếp thằng Ngân.
Và một đối tượng là con đầm ở đấy.
con đầm thì nó không liên quan
Nó là người mua ma túy của thằng Bình thôi.
Thì các đối tượng đều khai với phần lá lá thế.
Thì lúc giờ đã tạo cho mình một cái niềm tin.
Và thấy rất phấn khởi.
Đây đúng một cái vụ án như thế này mà.
Như thế này sẽ ra một cái đường dây rất lớn.
Mình có cái suy nghĩ là làm thế nào.
Để phá được cái đường dây này.
Bằng một cái lời khai của thằng Bình như thế.
Theo lời khai của Bình.
Quyết là nhân vật cốt cán trong làng buôn chất cấm.
Bởi sự liều lĩnh và số lượng chất cấm.
Mà mỗi lần Quyết vận chuyển và buôn bán.
Bình khai mua chất cấm của Quyết.
Rồi lại mang đi nơi khác bán để ăn chênh lệch.
Sau khi khai xong.
Đối tượng Bình cũng viết thư cho Trinh.
Nhắn nhủ Trinh khai báo, cộng tác với cơ quan điều tra.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Quay trở lại với gã cửu vạn.
Sách thuê chất cấm Lương Văn Trình.
Lúc này trong trại giam.
Dù đã nhận được thư động viên của anh trai.
Và được các điều tra viên làm công tác tư tưởng.
Nhưng Lương Văn Trinh vẫn không mở miệng.
Chỉ khi các điều tra viên tóm tắt lời khai của Lương Thanh Bình.
Anh trai hắn là Lương Văn Trinh mới bắt đầu suy sụp.
Thế thì quyết liệt thì chúng tôi về là tiếp tục anh em họp tổ án lại quyết liệt.
Phân công nhau đi điều tra xác minh.
Tôi phân là ai có kế hoạch, ai đi đâu làm gì, ai vào hỏi cung.
Đấy, cùng tôi cùng với điều tra viên vào.
Bắt đầu tiếp tục thuyết phục thằng Trinh, Dương Văn Trinh.
Thì cũng bấy giờ là chơi bài ngửa rồi.
Bảo mày không khai mày chết, hai bánh là tử hình rồi.
Nói thẳng luôn.
Thế mà mày khai thì mày có đường sống.
Mà chính đây ta nói theo tài liệu.
Tôi nói với nó là theo tài liệu của chúng tao là.
Hỏi anh mày và anh mày đã khai hết trong cái đường dây này.
Thì chúng tôi mới tóm tắt lại những cái rất ngắn cho nó biết về lời khai của anh nó.
Và bắt đầu nó suy sụp.
Nó căng thẳng trong độ khoảng mấy ngày liền.
Nó ra nó không làm việc mà nó không ăn.
Thằng nó trẻ, nó thư sinh, nó cũng hiền lành.
Thế sau đó nó về, cuối cùng là nó cũng suy sụp mấy ngày, bắt đầu nó xin khai.
đang làm thuê ở Biên Hòa, Đồng Nai trong dịp về dự đám cưới anh trai Lương Thanh Bình.
Trinh gặp Quyết, bạn chí cốt của anh trai, đang lẩn trốn tại nhà.
Mới hơn 20 tuổi được Quyết cho nếm mùi chất cấm, cảm giác.
đầu năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu quyết giới thiệu với tám là trinh sẽ làm cử vạn thường xuyên vận chuyển hàng cho quyết
Bánh Bích Quy. Thì bắt đầu chúng tôi mới sơ kết lại báo cáo. Báo cáo lại.

Ta chưa làm được một vụ án ma túy nào lớn như thế này mà bây giờ các đồng chí quyết tâm quyết liệt là làm được thế này.
Quá phấn khởi.
Sẽ tập trung hết sức lực cho các đồng chí để các đồng chí như nào.
Sau đó thì phải sơ kết lại.
Lúc bây giờ cục tôi nó lại riêng, nó là cục cảnh sát điều tra tội phạm.
Còn cục phòng chống ma túy là bây giờ dưới này hai cục.
Sau đó chúng tôi mới báo cáo họp hai cục lại.
Bàn cách để cuối cùng làm sao bắt được thằng Quyết.
Nguyễn Văn Quyết sinh năm 1972, nguyên quán tại Tân Mỹ, Hưng Hà, Thái Bình.
Quyết phiêu dạt lên bản Nò Hẹp, Lai Châu đã lâu.
Cha Quyết là Nguyễn Thanh Sơn, một đối tượng buôn chất cấm đã bị bắt.
Quyết cũng nối gót cha, nghiện chất cấm nặng.
phi vụ buồn thuốc táo bão nhất xảy ra vào tháng chín năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn

Khi khách lạ đến hỏi mua chất cấm, Quyết dẫn họ đến nhà bố mẹ đẻ, đưa cho Sơn một cái đèn pin và nói.
Bố ra bờ ao nhà chị Hậu, anh Văn, con để bao thóc ở đấy mang về cho con.
Lổn nhổn lẫn mùi chất cấm.
Trong lúc trao đổi hàng, Quyết dặn bố canh cổng, lúc có ai vào lập tức hô lên báo động.
Thoáng thấy bóng người, Sơn hô.

Quyết ôm bọc chất cấm vứt xuống ao nhà hàng xóm rồi biến mất.
Sau lần bị lộ này, Quyết trốn thoát nhưng bị công an truy nã toàn quốc.
Cuối năm 1994, Quyết trốn lên nhà mẹ kế quê ở Lạng Sơn để ẩn náu.
Nhanh chóng làm quen với nhiều con nghiện khác như Hà Thế Hùng, Nguyễn Xuân Toàn.
Đầu năm 1995, Quyết về Thái Bình.
Ở nhà anh rể là Trần Ngọc Quế làm chứng minh nhân dân khác để tạo vỏ bọc trốn truy nã.
Đội lốt dưới cái tên Trần Văn Dũng ở Hưng Hà, Thái Bình.
Sau đó thằng này thì nó có súng mà nó lại thoát ẩn thoát hiện.
Khi bắt bọn này rồi là nó đi 3 tháng nó mới về.
Thế sau đó họp xong với bày mưu tính kế tất cả là tập trung lực lượng.
Rồi họp các cái địa phương.
Liên quan Thanh Hóa, Điện Biên, tất cả mời về họp.
Để làm sao mình bắt được.
Không bắt được thằng Quyết thì không thể mở được vụ án.
Đầu của nó mà.
Một lời khai của thằng Trinh chỉ là gián tiếp liên quan đối tượng kia.
Thằng Trinh chỉ có nhận biết bánh nào biết bánh ấy chứ làm sao biết được.
Quyết thường lấy chất cấm của một ông trùm ở Lai Châu để mang về tiêu thụ ở Thái Bình, Nam Định, Lạng Sơn.
Mặc dù đang trốn truy nã, nhưng Quyết vẫn móc nối với Lương Thanh Bình, Ngô Văn Đoàn, Ngô Văn Ngọc, Phạm Văn Tuấn.
Văn Nhạ, Nông Thị Hằng, Nguyễn Xuân Toàn.
Tạo thành đường dây chặt chẽ, sử dụng luôn mạng lưới vệ tinh là con em người thân trong nhà để vận chuyển chất cấm đi tiêu thụ.
Với tên tội phạm Nguyễn Văn Quyết vô cùng tinh ma này, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về chất cấm Công an tỉnh Nam Định tung vào cuộc những trinh sát giỏi nhất, quả cảm nhất.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau thời gian ngắn, các trinh sát đã nắm được các chi tiết.
Các mối quan hệ của Quyết. Cũng cái số của nó, chúng tôi nói vui, cái số của thằng Quyết.
Nó khoảng chừng sau khi khởi tố thằng Trinh ra độ khoảng 5-6 tháng thì bắt đầu là nó xuất hiện về vì nó yêu một cái con ở dưới Xuân Tiến, con của cái ông Cao, cái con cũng tên là Thủy thì phải, cháu nó còn rất trẻ, đang học lớp 10. Nó yêu thì nó lại về với người yêu, nó nhớ người yêu nó về thì bắt đầu nó về thì mình lực lượng sẵn ở đấy, nó vây hết tất cả các thứ rồi, lúc nào cũng cài người gì đấy.
hai mươi ba giờ đêm ngày bảy tháng hai năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Quyết xuất hiện tại nhà Ngô Văn Ngọc ở xóm 4, xã Xuân Tiến, huyện Xuân Trường.
Theo các nguồn tin.
Trinh sát, y về đây để đòi nợ tiền hàng.
Sáng sớm hôm sau sẽ vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra nhà tên Ngọc, các trinh sát khẳng định Ngọc không có trong nhà, Quyết cũng không.
Ba trinh sát ở lại, đóng cửa đón lõng, phòng khi Ngọc và Quyết quay trở về nhà Ngọc ngủ.
Các trinh sát còn lại của mũi thứ nhất được lệnh khẩn trương đến hỗ trợ cho lực lượng đang giám sát.

Sau khi vòng vây đã khép kín, trinh sát đột nhập vào nhà.
Tân.
Phát hiện một chỗ ngủ bị trống trong buồng.
Căn gối bị đạp tung.

ấm hơi người

đích thân anh kiểm tra mở rộng

Quyết như một con thú hoang cố vùng vẫy.
Tuy nhiên, tất cả đã nằm trong tính toán của tổ đánh bắt.
Ông trùm nhanh chóng bị tóm gọn.
Lúc bắt được Quyết.
Gà gáy sang canh.
Trời bắt đầu sáng.
Lạnh như thế mà các trinh sát đầm đìa mồ hôi.
Xóm làng vẫn chìm trong giấc ngủ.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Ông trùm ma túy Nguyễn Văn Quyết đã bị bắt.
Nhưng với bản lĩnh của một gã đại gia lọc lõi.
Có hiểu biết luật.
Lại có quan hệ rộng.
Quyết lì lợm không chịu khai báo.
Quanh co đổ lỗi cho người khác.
Quá trình đấu tranh với Quyết đã diễn ra như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục quan tâm theo dõi.
Vào số tiếp theo.
Vì đến đây thời lượng của chương trình Hồ sơ vụ án tuần này đã hết.
xin được tạm biệt và hẹn gặp lại